Trong bối cảnh Việt Nam sẽ mở cửa lại hoàn toàn cho khách du lịch nước ngoài như là trước khi có đại dịch COVID-19.
Từ ngày 15 tháng 3, Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch đang hoàn thiện phương án mở cửa du lịch.
Báo cáo Chính phủ, Thủ tướng xem xét, quyết định trong thời gian sớm nhất, tạo điều kiện thuận lợi cho du khách và doanh nghiệp.
Trong đó có 7 nhóm giải pháp mở cửa đảm bảo an toàn, khoa học, hiệu quả.
Chính phủ đã đồng ý với đề xuất của Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch, các bộ ngành liên quan về việc mở cửa lại hoạt động du lịch.
Đường không, đường bộ, đường biển, đảm bảo an toàn, khoa học, hiệu quả trong điều kiện bình thường mới từ ngày 15 tháng 3 tới đây.
Mở ra cơ hội vàng cho phục hồi du lịch Việt Nam.
Hiện Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch vẫn đang hoàn thiện phương án mở cửa du lịch.
Báo cáo Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ xem xét, quyết định trong thời gian sớm nhất.
tạo điều kiện thuận lợi cho du khách và doanh nghiệp
Như các doanh nghiệp đón khách.
Tổng cục trưởng Tổng cục Du lịch thuộc Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch Nguyễn Trùng Khánh khẳng định.
Việc mở cửa trở lại du lịch Việt Nam cần được thực hiện theo hướng an toàn, khoa học.
Hiệu quả theo đúng tinh thần chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ và tập trung vào 7 nhóm giải pháp chính.
Một là thống nhất đảm bảo an toàn phòng chống dịch COVID-19.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch cùng phối hợp với các bộ ngành liên quan.
Có phương án kế hoạch áp dụng thống nhất về các biện pháp phòng chống dịch trên toàn quốc.
Việc đảm bảo tuân thủ thống nhất các quy định phòng chống dịch phải được các địa phương doanh nghiệp du lịch.
Coi là nội dung ưu tiên hàng đầu trong hoạt động du lịch.
Hai là giải pháp kết nối hàng không và du lịch.
Việt Nam đã dỡ bỏ hạn chế về tần suất khai thác với các chuyến bay quốc tế từ ngày 15 tháng 2 năm 2022.
Tuy nhiên, vấn đề đặt ra hiện nay là làm sao để các hãng hàng không phối hợp với doanh nghiệp du lịch.
Tăng cường khai thác đường bay quốc tế.
Kết nối các thị trường trọng điểm với các điểm đến du lịch tại Việt Nam.
Ba là tạo điều kiện thuận lợi cho khách du lịch quốc tế.
Tổng cục trưởng Tổng cục Du lịch Nguyễn Trùng Khánh cho biết.
Bộ đã có công văn đề nghị Thủ tướng Chính phủ cho phép áp dụng chính sách thị thực cho khách nhập cảnh Việt Nam.
Như đã thực hiện từ trước năm hai nghìn.
Đây sẽ là điều kiện rất thuận lợi để thu hút khách quốc tế đến Việt Nam, tạo sức cạnh tranh cho du lịch Việt Nam.
Bốn là công nhận hộ chiếu vaccine.
Đến nay chưa có nhiều quốc gia công nhận giấy chứng nhận tiêm chủng của Việt Nam.
Vì vậy hoạt động đưa người Việt Nam du lịch nước ngoài, du lịch outbound sẽ gặp nhiều khó khăn.
Gây ra sự mất cân bằng trong hoạt động vận chuyển hàng không quốc tế.
Do đó, cần thúc đẩy đàm phán nhiều hơn để ngành du lịch Việt Nam có thể tiếp cận.
Và khai thác nguồn khách dồi dào chất lượng hơn.
Năm là nâng cao chất lượng sản phẩm, cơ sở vật chất, nguồn nhân lực.
Đây là vấn đề được Tổng cục trưởng Nguyễn Trùng Khánh khẳng định là cốt lõi.
Để đảm bảo sự phục hồi của du lịch Việt Nam.
Do vậy, Tổng cục Du lịch sẽ tiếp tục có những đề xuất kéo dài chính sách hỗ trợ.
Liên quan đến tài chính, tính dụng cho doanh nghiệp, người lao động trong ngành.
Đề xuất các chương trình đào tạo, đào tạo lại cho lao động du lịch.
Các địa phương cũng cần có chính sách hỗ trợ các doanh nghiệp du lịch trên địa bàn.
Để chuẩn bị sẵn sàng cho việc mở cửa du lịch.
Sáu là cạnh tranh điểm đến.
Tổng cục trưởng Nguyễn Trùng Khánh cho biết, vừa qua phái đoàn Liên minh châu Âu.
Tại Việt Nam đã hỗ trợ xây dựng bộ chỉ số năng lực cạnh tranh điểm đến du lịch.
Cấp tỉnh Việt Nam 2021 cho 15 tỉnh thành phố.
Đây là cơ hội để các địa phương, doanh nghiệp, khu điểm du lịch tham khảo, nhìn nhận.
Và có những giải pháp nâng cao năng lực cạnh tranh du lịch địa phương trong thời gian tới.
Bảy là xúc tiến quảng bá và thu hút thị trường.
Trong thời gian ảnh hưởng bởi dịch Covid-19, Tổng cục Du lịch vẫn duy trì.
Việc quảng bá hình ảnh du lịch Việt Nam. Do vậy, sự quan tâm của cộng đồng quốc tế.
Tới du lịch Việt Nam vẫn luôn được duy trì.
Trong thời gian tới, Tổng cục Du lịch sẽ tiếp tục triển khai mạnh mẽ chiến dịch truyền thông.
Live Fully in Vietnam, đặc biệt là trên các nền tảng số, tham gia các hội chợ du lịch quốc tế lớn.
Ở các thị trường trọng điểm, làm việc với các cơ quan đại diện Việt Nam ở nước ngoài.
Để phối hợp quảng bá thông tin du lịch Việt Nam.
Các giải pháp này đều hướng đến sự bình đẳng cho khách du lịch.
Không phân biệt đối xử.
Giữa khách du lịch quốc tế và nội địa, đồng thời tạo thuận lợi thu hút khách du lịch quốc tế.
Đến Việt Nam.
Trong đó có khách du lịch đường biển, vì dòng khách này thường chỉ đi tham quan.
Theo chương trình du lịch trong ngày, mặt khác các điều kiện an toàn phòng chống dịch được đảm bảo.